Tháng 12 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức.
Hội nghị đánh giá chính sách về giá sản phẩm và dịch vụ thủy lợi.
Luật thủy lợi có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2018 với nhiều điểm mới.
Đặc biệt là việc chuyển đổi từ thủy lợi phí sang giá sản phẩm, dịch vụ thủy lợi.
Đến nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Ủy ban Nhân dân 46 tỉnh.
Đã ban hành giá cụ thể sản phẩm dịch vụ công ích thủy lợi giai đoạn hai nghìn.
Cho các tổ chức quản lý khai thác công trình thủy lợi trực thuộc.
Tuy nhiên còn 17 địa phương vẫn chưa ban hành giá công ích. Chúng tôi sẽ xác định cái danh sách những công ty nào đến năm nào thì phải lấy thu bù chi. Đương nhiên là chúng ta phải tính ở trong cái điều kiện công ty có thể khai thác được. Có thể là có những cái nguồn thu khác nó lớn thì lấy thu bù chi. Và chúng tôi cũng sẽ thành lập một số công ty lớn để quản lý thêm một số công trình khác nữa để làm gì? Là lấy cái chi phí.
Tại hội nghị, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng nhấn mạnh.
Việc chuyển từ phí sang giá là điều bắt buộc phải thực hiện.
Nếu các công ty hay địa phương không chuyển từ phí sang giá.
Thì sẽ không nhận được hỗ trợ của nhà nước như trước đây.